Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình hàng tuần của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình sẽ là những phản hồi của các cơ quan chức năng sau khi.
Chuyên mục hộp thư truyền hình phản ánh về tình trạng vi phạm luật đê điều trên địa bàn Hà Nội.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Được Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định bổ nhiệm trưởng công an xã ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Sau đó, Ủy ban nhân dân huyện có văn bản cho phép Ủy ban nhân dân xã.
Ký hợp đồng lao động không thời hạn với ông.
Ngày 1 tháng 7 năm 2014, ông Thi được xét công nhận công chức.
Nhưng đến ngày 14 tháng 10 năm 2016, ông vẫn hưởng lương hệ số 1,86.
Ông Thi hỏi, trường hợp của ông có được xét tính nâng bậc lương kể từ ngày ký hợp đồng lao động không?
Nếu được thì áp dụng văn bản nào?
Về vấn đề này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên có ý kiến như sau.
Căn cứ khoản 2 điều 6 Nghị định số 92/2009 NDCP.
Ngày 22 tháng 10 năm 2009 của Chính phủ.
Quy định về chức danh, số lượng một số chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công chức ở xã phường thị trấn.
Và những người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Trường hợp ông Trần Đức Thi được xét công nhận công chức cấp xã.
Ngày 1 tháng 7 năm 2014, hệ số lương là 1,.
Thì lần nâng lương kế tiếp của ông Thi vào ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Ngày 18 tháng 11 năm 2016, Phòng Nội vụ huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã tổng hợp danh sách đề nghị hội đồng nâng lương đợt 2.

Đối với những người cán bộ công chức do Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hòa quản lý.
Trong đó có ông Thi.
Ông Phan Ngọc Tuân ở thành phố Hồ Chí Minh hỏi.
Theo quy định, từng thành viên liên danh phải cử chỉ huy trưởng công trường.
Để thực hiện phần công việc đảm nhận.
Hay chỉ cử một chỉ huy trưởng chung cho các thành viên.
Trường hợp chỉ có một chỉ huy trưởng công trình đủ điều kiện năng lực.
Theo quy định tại khoản 2 điều 157 Luật Xây dựng thì người này.
Chỉ huy trưởng của tổng thầu hay của tất cả thành viên liên danh.
Bộ Xây dựng trả lời vấn đề này như sau.
Đối với nhà thầu liên danh thì việc đánh giá năng lực về tài chính.
Và kinh nghiệm thực hiện hợp đồng tương tự của liên danh.
Căn cứ theo phần công việc từng thành viên đảm nhận trong liên danh.
Việc đánh giá năng lực về kỹ thuật thì xác định bằng tổng năng lực.
Các nhà thầu liên danh không căn cứ theo tỷ lệ công việc phân chia trong liên danh.
Liên danh nhà thầu phải cử cá nhân đáp ứng điều kiện năng lực.
Làm chỉ huy trưởng công trường theo quy định.
Các thành viên liên danh cử cá nhân là chỉ huy trưởng phần công việc của thành viên liên danh.
Đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Bạn đọc Nguyễn Thanh Trọng ở Hải Dương, Trần Đình Vân ở Nam Định, Trần Thị Lục ở Bắc Giang.
Lê Thế Vinh ở Hà Nội có đơn khiếu nại bản án.
Bạn đọc Nguyễn Thị Thảo ở Bạc Liêu, Lê Thị Liên ở Lâm Đồng, Nguyễn Đình Phóng ở Bắc Ninh có đơn khiếu nại về nhà đất.
Nhân dân phường Cửa Nam, thành phố Vinh, Nghệ An có đơn khiếu nại về trật tự xây dựng.
Trong tuần vừa qua cũng đã có hai công văn trả lời của các cơ quan chức năng.
Về các vấn đề mà chương trình hộp thư truyền hình đã phản ánh.
Là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân huyện Thuận Thành, Bắc Ninh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộpthưtruyenhinh@nhândântv vn.
Đường dây nóng 0888 71 88 99. Thưa quý vị và các bạn, như hộp thư truyền hình đã phản ánh trong tháng 11, tại Hà Nội đang tồn tại gần 2.000 công trình vi phạm luật đê điều. Ngay
Thái về mặt hành chính, còn các công trình vi phạm được nêu đến nay vẫn tồn tại, thậm chí chính quyền địa phương còn lúng túng không thể xử lý được vi phạm.
Đây cũng là nội dung mục theo dấu thư bạn xem truyền hình tuần này.
Đây là những hình ảnh vi phạm về luật đê điều cách đây một tháng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Mặc dù chính quyền địa phương cũng đã nắm được nội dung mà truyền hình nhân dân thông tin.
Thế nhưng sau hơn một tháng, những vi phạm này vẫn khiến chính quyền địa phương lúng túng trong việc xử lý vi phạm.
Thừa nhận vi phạm trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Ông Hoàng Anh Tú, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân huyện.
Cho biết, việc để xảy ra vi phạm do việc buông lỏng và thiếu quyết liệt của chính quyền địa phương.
Cụ thể là từ Ủy ban nhân dân xã Dương Hà.
Ông Hoàng Anh Tú cũng cho biết các vi phạm về luật đê điều trên địa bàn.
Luôn được chính quyền địa phương phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức kiểm tra xử lý triệt để.
Tuy nhiên, đối với công trình trên xã Dương Hà thì đến nay vẫn chưa tìm được hướng xử lý.
Ở đây thì chúng tôi cũng cho rằng là đối với cái việc xảy ra sai phạm này.
Thì trước hết thì cũng xuất phát từ cán bộ của cái địa bàn đấy là.
Cũng chưa làm tốt về cái thực hiện cái chức trách nhiệm vụ của mình.
Chưa bám sát và chưa tham mưu kịp thời, báo cáo kịp thời đối với cấp chính quyền.
Bởi vì sau khi có cái phản ánh của chi cục quản lý của hạt quản lý đê số 6.
Thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đã giao cho Ủy ban nhân dân xã Dương Hà kiểm tra cụ thể để có cái phương án xử lý.
Tuy nhiên thì cái việc xử lý của Ủy ban nhân dân xã thì cũng thực hiện.
Phải nói là chậm nên đã để xảy ra những cái sai phạm.
Mà cuối cùng là đến nay thì chúng ta vẫn cứ phải tháo gỡ để khắc phục cái sai phạm đấy.
Điều đáng nói là trong các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm.
Đều chỉ đạo xã Dương Hà phải nghiêm túc chấn chỉnh và hoàn trả nguyên trạng công trình vi phạm.
Tuy nhiên, từ nửa năm nay, các chỉ đạo này gần như không có tác dụng đối với công trình vi phạm.
Cụ thể, khi làm việc với phóng viên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dương Hà khẳng định.
Công trình này là vi phạm.
Xã không đủ năng lực và khả năng cưỡng chế tháo rỡ.
Nhưng ông Nguyễn Ngọc Thịnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Dương Hà.
Vẫn muốn kiến nghị để công trình được tồn tại.
Lý do mà vị chủ tịch xã này đưa ra là nếu không cho công ty này thuê.
Thì phần đất hơn 3 hectare cũng không sản xuất được gì.
Ủy ban cũng đã có cái lập biên bản đình chỉ thi công.
Và yêu cầu công ty Việt Anh thực hiện nghiêm túc.
Đối với hợp đồng Ủy ban xã nó cho thuê để sản xuất nông nghiệp.
Tại cái hội nghị đấy thì công ty cũng đã cam kết.
Là sẽ dừng và đồng thời tháo dỡ toàn bộ phần trụ.
Để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán.
Ngay sau khi đấy thì coi như là công ty lại không những cam kết tháo dỡ.
Mà tiếp tục cho dựng xe lô, 4 cái xe lô.
Tiếp tục vi phạm.
Rất mong là thông qua các anh thì cũng muốn phản ánh và đề nghị.
Các cơ quan chức năng của nhà nước nên xem xét từng trường hợp cụ thể.
Nếu mà phù hợp với quy hoạch thì cũng nên cho để tồn tại.
Và cũng định hướng để mà.
Trong cái việc là quản lý sử dụng đất là một.
Cái thứ hai là đặc biệt là khai thác hiệu quả.
Trao đổi với truyền hình nhân dân.
Ông Nguyễn Ngọc Thịnh cũng cho biết.
Phần đất này được Ủy ban nhân dân cho công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Anh thuê.
Để sản xuất đất nông nghiệp với thời hạn 5 năm.
Từ khi thuê đất đến nay.
Công ty này không sản xuất nông nghiệp như hợp đồng đã thuê.
tuy nhiên phải đến cuối tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Ủy ban nhân dân xã Dương Hà mới thanh lý hợp đồng đối với công ty này.
Với lý do sử dụng đất thuê không đúng mục đích.
Một tháng sau khi truyền hình nhân dân.
Phản ánh về những vi phạm.
Về luật đê điều trên địa bàn xã Dương Hà, huyện Gia Lâm.
Thì công trình của công ty Việt Anh đến nay vẫn đang tồn tại.
Điều đáng nói.
Ủy ban dân xã Dương Hà đã thanh lý hợp đồng thuê đất.
của công ty việt anh từ tháng sáu năm hai nghìn mười ba
Nhưng đến nay nó vẫn đang tồn tại.
của công ty việt anh
Của chính quyền địa phương.
Biên bản thanh lý hợp đồng đã được cả hai bên.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Anh.
Và Ủy ban nhân dân xã Dương Hà ký.
Tuy nhiên, đến nay công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Anh.
Chưa bàn giao mặt bằng.
Và vẫn duy trì hoạt động của trạm trộn bê tông này.
Còn phía chính quyền địa phương.
Thì vẫn đang loay hoay.
Chưa biết bao giờ xử lý với lý do.
Xã không đủ kinh phí để cưỡng chế.
Trên cơ sở là kế hoạch tổ chức cưỡng chế.
Và tiếp tục đôn đốc công ty Việt Anh.
Tự tháo dỡ thì chúng tôi.
Thời điểm vi phạm của chúng tôi.
Đã tổ chức là thanh lý hợp đồng.
Tức là anh vi phạm rồi tôi thanh lý hợp đồng.
Không cho công ty coi như là thuê đất theo cái hợp đồng cũ nữa.
Bởi vì anh vi phạm.
Và đồng thời coi như là tổ chức.
Xin ý kiến và phê duyệt cái kế hoạch cưỡng chế của huyện.
Thì chúng tôi cũng đã báo cáo với huyện.
Cái khó khăn của chúng tôi là.
Cái kinh phí để tổ chức cưỡng chế.
Vì là thực ra mà nói là.
Đấy nó rất là lớn.
Và không hẳn hoi.
Thì nó còn phải còn cẩu cơ.
Thuê cậu các thứ.
Chứ không thể mình mà tự tháo dỡ được.
Bằng cái sức lao động bình thường.
Chậm trễ trong việc cưỡng chế.
Phá rỡ công trình vi phạm.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Anh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dương Hà.
Cũng đã bị Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm phê bình.
Thế nhưng từ khi bị khiển trách đến nay.
Vẫn chưa có bất cứ động thái nào nhằm xử lý vi phạm này.
Công trình thì vẫn tồn tại.
Việc sản xuất cũng diễn ra bình thường.
Câu hỏi đặt ra.
Là tại sao vi phạm nghiêm trọng như vậy?
Mà chính quyền xã Dương Hà.
Và chính quyền huyện Gia Lâm.
Chịu bó tay ngồi nhìn.
Quay trở lại với vi phạm không gian thoát lũ.
Trên địa bàn phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Ngay sau khi truyền hình nhân dân phản ánh.
Các vi phạm, Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân.
Đã có văn bản phản hồi.
Các phản ánh trong phóng sự mà truyền hình nhân dân đã đăng tải.
Ngoài việc xử lý các vi phạm mới phát sinh.
Thì hiện nay Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân thừa nhận.
Vẫn đang tồn tại các công trình lều lán.
Tiểu cảnh, đường bê tông.
Các vi phạm này vẫn đang tiếp tục được ra soát.
Và thực hiện phá rỡ trong thời gian tới.
Tuy nhiên, việc phá dỡ.
Vẫn chưa có lộ trình cụ thể.
Và chính điều này đang khiến cho tình hình vi phạm.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Toàn bộ diện tích hơn 12 hectare khu vực bãi đá.
Có một phần lớn diện tích được các xã viên tự khai thác.
Nhiều vị trí đất sa nổi đến đâu.
Sàn bê tông xuất hiện để đó.
Nếu không có biện pháp cứng rắn.
Thì chẳng ai dám chắc.
Sau một thời gian nữa những công trình xây dựng nào sẽ mọc lên.
Tôi cho rằng thành phố Hà Nội.
Đã có rất nhiều văn bản chỉ đạo cá biệt.
Vấn đề chính.
Là cơ quan cấp huyện.
Bên vi phạm.
Đã không nghiêm chỉnh chấp hành.
Những ý kiến chỉ đạo của nhân dân thành phố.
Về quy định.
Thì chính quyền là phải ra.
lập biên bản vi phạm
hành vi phạm
hành vi phạm
Quyết định xử phạt.
Và thực hiện các thủ tục.
Theo quy định của luật xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, nội dung này là.
Nhiều địa phương là không thực hiện được.
Tôi cho rằng cái việc chính là.
Các đồng chí ở địa phương.
Cũng chưa tập trung quyết liệt.
Về xử lý vi phạm này.
Nhiều lần không xử lý.
Nó trở thành là sẽ bị.
Các tổ chức vi phạm.
Nó sẽ là.
Coi thường những quy định của pháp luật.
Tồn tại các công trình vi phạm luật đê điều.
Ở Hà Nội hiện nay.
Là rất phức tạp.
Tuy nhiên, để xảy ra các vi phạm này.
Trách nhiệm lớn nhất là ở chính quyền.
Các đơn vị cơ sở.
Bởi ngoài lực lượng bán chuyên trách.
Lực lượng thanh tra xây dựng tại các phường xã.
Còn có các chức danh phụ trách.
Và quản lý xây dựng trên địa bàn.
Không thể đổ lỗi cho việc cán bộ mỏng.
Địa bàn rộng mà để diễn ra vi phạm tràn lan.
Đến mức không thể kiểm soát.
Đã đến lúc cần có sự quyết liệt hơn.
Trong việc xử lý vi phạm.
Tránh việc vi phạm đã rồi.
Và chỉ xử phạt cho tồn tại.
Sẽ khiến vấn đề này ngày càng trở nên nan giải.
Trong tuần vừa qua.
Thông qua số điện thoại đường dây nóng.
Chương trình Hộp thư truyền hình nhân dân.
Đã nhận được khá nhiều phản ánh.
Của khán giả truyền hình và độc giả.
Về các vấn đề liên quan đến xã hội.
Chính sách và đời sống.
Của người dân.
Chúng tôi xin trích một số ý kiến phản ánh tiêu biểu.